Xin kính chào quý vị và các bạn.
Ngày hôm qua, Bắc Bộ mưa giảm xuống diện vài nơi, nhiệt độ có xu thế tăng hơn trong khoảng trưa chiều.
Thời tiết oi và nóng.
Dự báo trong hôm nay và 3 ngày tới, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chưa có nhiều biến đổi.
Về đêm và sáng mưa rào xảy ra cục bộ trong thời đoạn ngắn.
Ban ngày có nắng nhiều hơn khiến nền nhiệt tăng lên, dao động từ 24 đến 35 độ, cảm giác khá oi nóng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều hơn với nền nhiệt trong xu hướng tăng nhẹ, trưa chiều sẽ đạt ngưỡng 32 ba mươi 35 độ.
Một vài nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng gay gắt.
Tại Trung Bộ, dưới ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ, khu vực đã có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Dự báo trong các ngày tiếp theo, thời tiết tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra về chiều tối và tối.
Trong ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ trưa chiều phổ biến từ 33 đến 36 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới cũng có mưa rào và dông rải rác.
Do tác động của giải hội tụ nhiệt đới, có nơi có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Nhiệt độ tại đây duy trì trong khoảng 24 đến 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn sẽ có mưa rông rải rác, cục bộ có nơi mưa rông mạnh.
Tập trung nhiều trong thời điểm về chiều tối và tối do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Khuyến cáo với người dân khu vực về các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm trong mưa rông như sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có xu hướng tăng cao, chủ yếu dao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới, trên khu vực cũng duy trì mưa rông về chiều tối do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra người dân cũng cần lưu ý với hiện tượng ngập úng ở khu vực trũng thấp rất dễ xảy ra.
Do trời nhiều mây có mưa nên nền nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Nam khá dễ chịu khi mức nhiệt cao nhất không vượt quá ngưỡng.